Sau 5 ngày lẩn trốn, sáng nay hai đối tượng Nguyễn Quang Vinh và Nguyễn Đức Triệu.
Liên quan đến vụ án giết người xảy ra tại xã Bình Giáo, huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai.
đã đến cơ quan công an đầu thú.
Vào tối ngày 12 tháng 7, nhóm của Vinh ngồi uống bia tại thôn Thanh Bình, xã Bình Giáo.
Thì xảy ra mâu thuẫn với Phạm Văn Hậu.
Trong lúc hai người cự cãi, Triệu đã dùng dao thủ sẵn đâm trúng vào ngực của Hậu.
Rồi rút dao bỏ chạy khiến Hậu tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau 5 ngày lẩn trốn, Vinh và Triệu đã đến công an xã Bình Giáo đầu thú.
Thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.